Trong chuỗi những sự kiện hướng tới kỷ niệm 110 năm ngày sinh cố Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Đoàn Thanh niên tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với huyện đoàn Cẩm Xuyên đã tổ chức lễ thắp nến tri ân.
Hàng trăm ngọn nến đã được các đoàn viên thanh niên thắp lên tỏa sáng tại nhà thờ cố Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Ở hồ Kẻ Gỗ, xã Cẩm Mỹ, huyện Cẩm Xuyên.
Tại lễ thắp nến tri ân, các đoàn viên thanh niên đại diện cho tuổi trẻ tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bày tỏ niềm tự hào, lòng biết ơn sâu sắc đến công lao, công hiến của đồng chí Lê Duẩn đối với cách mạng Việt Nam.
Thế hệ trẻ hôm nay nguyện tiếp tục phát huy truyền thống của các thế hệ cha anh.
Truyền thống của quê hương Hà Tĩnh anh hùng, noi gương Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ với tinh thần đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 4, huyện đoàn Cẩm Xuyên cũng đã tổ chức chương trình.
Thả cá vì lợi ích cộng đồng tại hồ Kẻ Gỗ với hơn 110 kg cá các loại.
Kinh phí thả cá được đóng góp từ chương trình kế hoạch nhỏ.
Do các đoàn viên thanh niên trong toàn huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh quyên góp.